bệnh viện phục hồi chức năng hiện tiếp nhận trên bảy trăm linh bệnh nhân điều trị tại hai cơ sở trong đó cơ sở thu dung điều trị tại trường cao đẳng ngô gia tự trên năm trăm linh người

nhưng với tinh thần quyết tâm để làm thế nào chăm sóc người bệnh tốt nhất và nhanh nhất

Để lại công việc gia đình cho những người thân, đội ngũ tuyến đầu làm nhiệm vụ đã và đang căng mình để điều trị cho các bệnh nhân bị COVID-19.
Và con số bệnh nhân được khỏi bệnh, ra viện sẽ tiếp tục tăng lên theo từng ngày.
Đây là những cố gắng không mệt mỏi của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là quyết tâm của đội ngũ tuyến đầu sớm đưa Bắc Giang trở lại trạng thái bình thường.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại